10 kg ma túy đá là vật chứng vừa được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị.
Và các lực lượng phối hợp thu giữ tại km số 44 + 200 quốc lộ 9.
Thuộc địa phận xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông, tỉnh Quảng Trị.
Vào khoảng 4 giờ ngày 12 tháng 1, tổ tuần tra phát hiện xe ô tô do Nguyễn Đình Hưng điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện tại ghế trước của người khách là Phan Văn Trường.
Có một bọc ni lông chứa nhiều gói màu vàng nghi là ma túy đá với trọng lượng khoảng 10 kg.
Nên đã tiến hành khống chế đối tượng.
Bước đầu Trường khai nhận vận chuyển thuê số ma túy này cho một người khác với tiền công là 7 triệu đồng.
Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an triệt phá thành công vụ án sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Hoàng Huy, chú tại huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng thiết lập sàn giao dịch số MKC.
Huy là lập trình viên đã thiết lập sàn giao dịch tiền ảo marketpa09 com.
Phát hành đồng tiền ảo MKC rồi bán, bàn giao cho đối tượng khác quản trị điều hành.
Huy khai nhận thiết lập sàn giao dịch theo yêu cầu của đối tượng quản trị.
Điều hành có nguồn gốc từ Anh, có giấy phép hoạt động.
Đồng thời tạo chu kỳ 15 ngày tăng giá để thu hút lôi kéo nhà đầu tư.
Khi nhà đầu tư mua đồng tiền ảo này, toàn bộ số tiền đầu tư sẽ bị khóa và không rút ra được.
Cơ quan công an xác định từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2021.
Sàn đã thu hút hơn 2 nhà đầu tư với số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Ngoài ra Huy còn thiết lập 8 sản giao dịch tiền ảo bán cho các đối tượng khác điều hành.
Để chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Trần Thị Hồng Giang.
Chú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Từ đầu năm 2021, Giang tự rêu rao có khả năng.
Soi xử lý việc phần âm và tiếp cận một phụ nữ trú tại thành phố Vinh.
Rồi đưa ra nhiều thông tin thất thiệt về số mệnh và cần phải giải hạn.
Từ tháng 3 đến tháng 6 năm 2021, Giang đã 50 lần yêu cầu nạn nhân.
Chuyển tiền chiếm đoạt tổng số tiền hơn 7,1 tỷ đồng.
Lợi dụng tâm lý muốn kiếm tiền nhanh của nhiều người trong thời điểm cuối năm.
Các hoạt động lừa đảo núp bóng tuyển cộng tác viên bán hàng.
Cộng tác viên đăng bài online lại nở rộ.
Đối tượng bị nhắm tới là những người đang gặp hoàn.
Cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Phóng sự sau được nhóm phóng viên thực hiện tại tỉnh Quảng Ngãi.
Em Trần Thị Lan, 21 tuổi, ở thành phố Quảng Ngãi.
Là sinh viên năm cuối của một trường đại học ở thành phố Hồ Chí Minh.
Do dịch bệnh, em Trần Thị Lan sống ở quê nhiều tháng qua.
Do hoàn cảnh khó khăn, cần công việc làm trang trải gia đình.
Trần Thị Lan đã lên mạng tìm việc làm qua mạng.
Từ đây em bị sập bẫy lừa từ trang Facebook công việc tại nhà.
Chị bị em thanh toán, em cũng thanh toán nhưng mà em kêu em không đủ tiền.
Cái sao chị biểu em chuyển một nửa rồi chị cho mượn.
Nhưng mà em kêu là vậy thì để em chuyển qua.
Với chứ điện gọi với cầu xin rồi chứ năn nỉ với khóc lóc.
Cái kêu có thứ với kêu chị cũng bỏ tiền vô đó chung ừ.
Chứ bây giờ em bỏ chị nửa chừng nè.
Xong cái em bước chuyển qua, xong cái chạp sau em thấy hệ thống chưa.
Họ không chuyển tiền lại cho em á, em mới điện cho chị.
Các thứ mà chỉ chẹn Facebook của em hết. Tuổi thế nào?
Trò lừa từ việc tìm cộng tác viên online với đủ các loại hình khác nhau.
Nạn nhân bị nhắm tới là những người có thu nhập thấp.
Phụ nữ hay sinh viên có hoàn cảnh khó khăn muốn kiếm thêm tiền trang trải.
Để tìm con mồi, các đối tượng đăng bài, chạy quảng cáo trên các nền tảng mạng xã hội.
Mỗi một đơn hàng thanh toán sẽ được hưởng chênh lệch.
Nhiều nạn nhân bị mờ mắt trước cách kiếm tiền dễ dàng.
Nên đi vay mượn, xoay sở lấy vốn thanh toán cho các đơn số tiền lớn để hưởng hoa hồng.
nhiều nạn nhân bị mở mắt trước cách kiếm tiền dễ dàng
Đề nghị người dân nêu cao tinh thần cảnh giác trước thủ đoạn lừa đảo mới này.
Khi làm cộng tác viên cho các công ty, doanh nghiệp, đơn vị cung ứng hàng hóa, dịch vụ.
Người dân cần kiểm tra rõ các thông tin về hàng hóa và đơn vị cung cấp.
Thông qua nhiều nguồn khác nhau để kiểm chứng tính chính xác.
Khi phát hiện ra trường hợp lừa đảo, cần báo ngay cho cơ quan công an.
Để ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Một vụ cướp táo tợn vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Nạn nhân đang thắp hương tại nghĩa trang thì đã bị một nam giới bịt mặt.
Dùng hung khí khống chế để cướp tài sản.
Sau một ngày vào cuộc điều tra, công an thành phố Bảo Lộc đã bắt được đối tượng gây án.
Đối tượng gây ra vụ cướp là Nguyễn Duy Lập đã dùng thanh sắt nhọn dí vào cổ.
Khống chế nạn nhân, cướp túi xách rồi tẩu thoát.
Lập bị bắt khi đang lẩn trốn tại một trại cai nghiện ở huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Theo lời khai, sau khi cướp được túi xách, Lập lấy 16,2 triệu đồng.
Cùng hai điện thoại di động bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Công an thành phố Bảo Lộc đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lập về tội cướp giật tài sản.
Trong khi đó, Công an huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bị can Lương Văn Thuật.
Trú tại huyện Buôn Đôn về hành vi hiếp dâm trẻ em.
Nhận tin tố giác đối tượng xâm hại bé gái mới hơn 8 tuổi, công an xã Guokiene.
Và công an huyện Buôn Đôn đã phối hợp khẩn trương xác minh điều tra. Qua làm việc, Thuật khai nhận.
Vào chiều ngày 3 tháng 1 năm 2022, khi bé gái hàng xóm sang nhà chơi, thú tính nổi lên.
Hắn đã rụ rỗ rồi thực hiện hành vi giao cấu với cháu bé.
An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay, chúng tôi muốn gửi đến quý vị và các bạn một câu chuyện ấm áp.
Một thông điệp tươi đẹp, đó là những hình ảnh ấn tượng trong vụ hỏa hoạn.
Tại ngôi nhà 3 tầng ở đường Lương Khánh Thiện, phường Tương Mai, quận Hoàng Mai.
Thành phố Hà Nội. Khoảnh khắc mà người đàn ông lao vào ngọn lửa đang bốc ngùn ngụt.
Từ trong ngôi nhà, đạp tấm cửa sổ để cứu cháu gái ra ngoài an toàn.
Và người hùng mà chúng tôi muốn nhắc tới là anh Trung Văn Nam, 34 tuổi.
Quê ở huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa. Sở dĩ khoảnh khắc này đã thu hút được sự quan tâm.
Của người dân là bởi đã rất lâu rồi nhịp sống hối hả bận rộn dường như khiến cho không ít người.
Trở nên thờ ơ, thậm chí là vô cảm trước sự hiểm nguy và nỗi đau của người khác.
Hành động xả thân cứu cháu bé của anh Nam vì lẽ đó mà như một thông điệp nhân văn.
Cần lan tỏa mạnh mẽ trong xã hội.
Phút, ngọn lửa bắt đầu bốc mùn ngụt từ tầng 2 của căn nhà nhỏ có diện tích chưa đầy 15 m hai.
Lúc này, chủ nhà và người dân xung quanh dùng những vật dụng có được nỗ lực dập lửa nhưng bất thành.
Anh Trung Văn Nam thuê trọ gần đó cùng một người bạn chạy ra xem.
Anh nhanh chóng nhận thấy có người mắc kẹt tầng trên của ngôi nhà.
Không kịp suy nghĩ.
Anh tìm cách trèo theo cột của căn nhà lên mái để tìm cách cứu người.
Ông Vũ Mạnh Cường, chủ nhà và là ông của cháu gái, rất xúc động khi nhớ lại khoảnh khắc đó.
Và với ông Cường, hành động của anh Nam như sinh ra cháu gái lần thứ hai.
Và lửa mạng sống của người ta trao vào cho mình. Thì anh Nam anh đã bất chấp cái việc đó để anh cứu cháu mình. Thì suốt đời cháu mình và mình không thể nào quên ơn được.
Chúng tôi cũng rất là ghi nhận tấm gương dũng cảm của anh Nam và anh Vũ.
Trong lúc mà chờ lực lượng phòng cháy xuống để chữa cháy.
Thì hai anh cũng đã không sợ hãi nguy hiểm và cháy đã trực tiếp cứu được cháu bé ra khỏi lửa.
Trong lúc mà chỉ còn một tích tắc nữa là sẽ ảnh hưởng đến.
Tính mạng của cháu bé.
Qua đây thì công an quận cũng rất là ghi nhận tấm gương của hai anh.
Và chúng tôi cũng đang làm báo cáo đề xuất để công an thành phố khen thưởng kịp thời.
Những hình ảnh anh Nam cứu cháu bé trong vụ cháy đang được người dân chia sẻ rộng rãi.
Và đã có rất nhiều bài viết, những tấm lòng bày tỏ sự cảm phục với hành động của anh Nam.
Nhiều người đã gọi anh là người hùng.
Thế nhưng đối với anh Nam thì.
Đó chỉ là việc làm rất đỗi bình thường.
Vâng, xin chào anh Trung Văn Nam.
Anh là có thể coi là một người hùng trong cái vụ cháy xảy ra vào chiều 12 tháng 1.
Tại địa bàn quận Hoàng Mai.
Anh có thể chia sẻ gì về cái tình huống anh đã dũng cảm lao vào biển lửa để cứu cháu bé?
Xin chào mọi người.
Mình là Trung Văn Nam, ở Ngưa thôn Thăng Long, Nông Cống, Thanh Hóa.
Hôm qua có vụ cháy ở Nguyễn Khánh Thiện đấy.
Thì trong chỗ vụ cháy thì gần chỗ mình ở.
Thì tới đám cháy thì thấy có bình chữa cháy thì mình cầm bình mình xịt.
Nhưng mà càng xịt thì lửa nó bốc rất là nhanh.
Nó lan lên tầng 2.
Thì lúc đấy mình ngay lập tức mình trèo lên cái cột của nhà đấy, mình leo lên trên tầng 2.
Vừa trèo lên thì mình mở cái cửa kính ra cái.
Thì bên trong cửa kính là có một tiếng người.
Mình thấy nó qua có người ở trong đấy.
Không phát hiện là đấy là người lớn tuổi hay là bé.
Thì khi mà phát hiện như thế thì mình lập tức dùng tay.
Mình hết sức mình thử kéo cánh cửa có bật ra không.
Nhưng mình dùng tay cũng không làm gì được.
Chắc, xong mình dùng chân mình đạp.
Đạp xong mình tay mình lắc sau thì nó bật ra được.
Lúc đấy là khói nó ở trong nó um tùm hết rồi.
Lửa các thứ nó nóng quá.
Vì lúc đấy là.
Bé gọi là đuối sức rồi.
Thì mình lúc đấy mình chua tay vào nách biết và mình xách một phát ra luôn.
Khi mà sách ra thì mình mới biết là bé công nhận nặng.
Nặng quá mà mình bê không nổi.
Phải cứu ra chỗ an toàn.
Cái thời điểm mà anh Nam quyết định trèo lên thì.
Vì đa số người dân khi thấy những vụ cháy thì thường sẽ là tâm lý là tò mò.
Và đứng xem, có khi là lấy điện thoại ra quay.
Chứ.
chứ cũng không
Hiếm người có cái cách hành động như anh.
Vậy thì cái thời điểm đấy anh đã nghĩ gì?
Và có quyết định nhanh như vậy.
Và hành động một cách quyết liệt như vậy?
Thật ra đấy là một cái bản năng của mình.
Vì là khi mà mình đi ra ngoài xã hội đấy.
Nếu mà những.
Cho dù những cái việc nhỏ nhất.
Nếu mà khả năng của mình mà giúp được người đấy.
Thì mình sẵn sàng mình giúp.
Cho dù là cái nhỏ nhất.
Còn cái lớn.
Trong đầu của mình đấy.
Luôn luôn là nghĩ.
Đó phải đặt ra là trường hợp là.
Đó là con.
Là bố mẹ mình ở trong đấy.
Vẫn làm được.
Còn khi mà mình mà không.
Mình mà không đặt được cái đấy thì.
Nhiều khi cũng khó làm lắm.
Nếu mà mình sợ thì không làm được cái gì cả.
Sau khi cái vụ việc xảy ra thì.
Ngay sau đó thì cái clip người dân ở hiện trường chứng kiến ghi lại.
Được đưa lên mạng.
Thì rất nhiều người dân bày tỏ sự khâm phục.
Trong đấy có cả tôi.
Thực sự rất khâm phục.
Và xem lại khoảnh khắc đấy vẫn không khỏi là.
Là xúc động.
Còn cá nhân anh thì khi xem lại hình ảnh đấy.
Thì anh có cảm xúc như thế nào?
Thì thật ra khi mà.
Khi mà đứng ở trên đấy.
Trực tiếp ở trên đấy thì.
Lúc đấy thì.
Cảm giác khi mà cứu bé ra rồi.
Cảm giác rất thoải mái rồi.
Nhưng mà khi mà.
Khi mà tối về mà.
Nhiều khi mở điện thoại ra.
Nhìn xem lại cái cảnh đấy.
Thì lúc đấy.
Cứ trong đầu óc cứ tưởng tượng là nhìn thấy.
Nghe cái tiếng của mía.
Kêu ở trong đấy.
Lúc đấy mình.
Lúc đấy bắt đầu mới sợ.
Trèo lên thì.
Lúc đấy không thấy sợ gì cả.
Trước anh thì cũng có một người dân là cũng đã.
Sẵn sàng xử lý nhanh để cứu một cháu bé rơi từ trên tầng cao xuống rồi.
Thì những cái việc làm của các anh.
Đang để lại ấn tượng rất đẹp.
Và cái thông điệp của anh muốn gửi tới mọi người là gì?
Mình thì chả có gì cả.
Nhưng mà chỉ cần.
Mình chỉ mong muốn là mọi người là cùng chung tay.
Khi mà có.
Đã là con người Việt Nam ấy.
Bất cứ ai ở trong nước hay ngoài nước cũng được.
Mà khi mà có khó khăn gì.
Thì mỗi người một tay thì.
Cái gì cũng có thể làm được.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn anh Trung Văn Nam.
Và thay mặt những người làm chương trình, xin chúc anh Nam sức khỏe.
Và có nhiều thành công trong công việc.
Cũng như là hành động đẹp của anh sẽ ngày càng lan tỏa trong xã hội ngày nay.
Trước đó vào tháng 2 năm 2021.
Câu chuyện về Nguyễn Ngọc Mạnh, 31 tuổi.
Xã Vĩnh Ngọc, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Cứu sống cháu bé 3 tuổi.
Rơi từ tầng 12, trung cư 60B Nguyễn Huy Tưởng, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Cũng đã để lại những dấu ấn sâu sắc với người dân cả nước.
Hành động đẹp của các anh đã được lan tỏa mạnh mẽ.
Đó chính là thông điệp ý nghĩa.
Để đẩy lùi thói vô cảm, thờ ơ.
Đang len lỏi trong đời sống hiện đại ngày nay.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng điểm qua.
Một số thông tin đáng chú ý.
Được đăng tải trên các số báo ra trong sáng ngày hôm nay.
Báo Sức khỏe và Đời sống thông tin là chưa có thống kê.
Về số rác thải phát sinh do dịch covid mười chín.
Tuy nhiên là với số lượng bệnh nhân tăng lên nhanh chóng.
Thì chất thải y tế tại các bệnh viện.
Các khu cách ly tập trung.
Các gia đình có bệnh nhân F cũng tăng tỷ lệ thuận theo.
Khiến cho việc xử lý nhiều khi quá tải.
Do khối lượng rác thải phát sinh lớn.
Cho nên đã gặp một số khó khăn như là không đủ nhân lực.
Đáp ứng việc thu gom rác thải nhỏ lẻ.
Tại từng hộ gia đình có f điều trị tại nhà.
Công tác phân loại rác thải chưa được triệt để.
Dẫn đến khối lượng rác thải phát sinh nhiều.
Bộ Y tế cũng đã có công văn đề nghị triển khai.
Các nội dung về quản lý chất thải y tế.
Tại các khu thu dung điều trị covid mười chín.
Tăng cường kiểm tra, thanh tra quản lý chất thải y tế.
Tại các cơ sở y tế, các cơ sở thu dung.
Điều trị người mắc covid mười chín.
Cơ sở cách ly phòng chống dịch covid mười chín.
Và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Trên báo Công an Nhân dân.
Thông tin là mỗi ngày Hà Nội có khoảng gần 3.000 ca mắc covid mười chín.
Thế nhưng hiện tại đang chỉ có hơn 3.200 ca nhập viện điều trị.
Và có khoảng 51 ca F điều trị tại nhà.
Với hệ thống 5 bệnh viện tầng 3 của Hà Nội.
Và sự hỗ trợ của nhiều bệnh viện.
Thì Hà Nội vẫn đảm đương công tác điều trị bệnh nhân nặng.
Tuy nhiên, theo thông tin các chuyên gia cho rằng.
Người dân khi có các biểu hiện ho sốt, khó thở.
Cần phải làm xét nghiệm sớm để được tư vấn điều trị kịp thời.
Tránh tình trạng phát hiện muộn, nguy cơ bệnh nặng và tử vong cao.
Thực tế vừa qua tại Hà Nội có tình trạng người dân tự xét nghiệm nhanh.
Dương tính nhưng không thông báo với y tế địa phương.
Tự đóng cửa điều trị tại nhà.
Và điều này là rất nguy hiểm bởi F tự điều trị.
Và sử dụng thuốc bừa bãi không có chỉ định sẽ gây hại.
Thậm chí là còn khiến bệnh nặng hơn hoặc là khi chuyển bệnh nặng.
Phát hiện muộn dẫn đến nguy cơ tử vong cao.
Một thông tin trên báo Kinh tế và Đô thị.
Nhiều quận huyện trên địa bàn Hà Nội và các địa phương trên cả nước.
Đã tạm dừng thu gọn quy mô tổ chức lễ hội trong dịp Tết Nhâm Dần.
Nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thông tin cho biết là thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại chỉ thị số 35 về việc tăng cường các biện pháp đảm bảo.
Đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Rất nhiều địa phương trên cả nước đã tạm dừng.
Thu gọn quy mô tổ chức lễ hội trong dịp Tết.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề nghị các địa phương tăng cường công tác kiểm tra.
Giám sát việc tổ chức các hoạt động văn hóa thể thao và du lịch, lễ hội.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán, đảm bảo phục vụ cho nhân dân vui Tết.
Đón xuân lành mạnh, an toàn, phù hợp với nếp sống văn minh.
Phong tục tập quán, truyền thống văn hóa của dân tộc.
Và tình hình dịch bệnh COVID-19 của từng địa phương.
Còn theo ghi nhận trên báo Pháp luật Tp hcm.
Thì thời gian vừa qua, báo này tiếp tục nhận được nhiều phản ánh về việc.
Trong lúc chờ trả căn cước công dân mới.
Thì không biết dùng giấy tờ gì để đi giao dịch.
Và chứng minh nhân dân, căn cước công dân cũ đã hết hạn.
Không sử dụng được hoặc là bị mất.
Liên quan đến vấn đề nói trên.
Trao đổi với báo Pháp luật Tp hcm.
Luật sư Nguyễn Thành Nam, đoàn luật sư tp hcm cho biết.
Trong thời gian vừa qua.
Vì nhiều nguyên nhân khách quan như là dịch bệnh.
Người dân khai thông tin sai, chưa đầy đủ.
Dẫn đến tiến độ trả căn cước công dân cho người dân bị chậm trễ.
Tuy nhiên, việc chậm trả căn cước công dân này.
Cũng không phải là vấn đề quá nghiêm trọng.
Vì trong thời gian vừa qua.
Bộ Công an đã có nhiều giải pháp hướng dẫn để tháo gỡ cho vấn đề này.
Trong thời gian chờ trả căn cước công dân.
Hoặc là khi bị mất căn cước công dân chờ làm lại.
Thì người dân liên hệ công an cấp phường xã.
Nơi đăng ký hộ khẩu thường trú.
Yêu cầu cấp thông báo số định danh để sử dụng trong các giao dịch.
Theo tờ trình của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Vừa gửi Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Việc cho phép người sử dụng lao động áp dụng giới hạn số giờ làm thêm trong tháng.
Là 72 giờ và được làm thêm không quá 300 giờ trong một năm.
Trong khoảng thời gian nhất định là cần thiết.
Thông tin trên báo Kinh tế và Đô thị.
Tờ trình nêu rõ theo quy định tại điều 104.
Bộ luật Lao động, người sử dụng lao động được phép thỏa thuận với người lao động.
Làm thêm không quá 40 giờ một tháng.
Chỉ có một số ngành nghề công việc như dệt may, da dày, chế biến thủy hải sản.
Được làm thêm từ trên 200 giờ cho đến 300 giờ một năm.
Tuy nhiên, trong thời gian ảnh hưởng của dịch COVID-19 do thiếu hụt lao động.
Nhiều doanh nghiệp và người lao động cũng mong muốn được thỏa thuận làm thêm giờ.
Để phục hồi sản xuất, làm bù cho khoảng thời gian phải ngừng công việc.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những nội dung đáng chú ý.
Đã phát sóng trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
đăng vận chuyển hoa thúy bằng phương tiện ô tô

với số tiền hơn một đồng để chiếm hạt
Huy còn khai nhận đã thiết lập 8 sàn giao dịch tiền ảo khác bán cho các đối tượng khác điều hành.
Cũng để chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an Nghệ An vừa bắt đối tượng Trần Thị Hồng Giang.
Trú tại huyện Quỳnh Lưu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của Giang là đưa ra nhiều thông tin thất thiệt về số mệnh của một người phụ nữ.
Yêu cầu dài hạn.
Chỉ từ tháng 3 đến tháng 6 năm 2021, Giang đã 50 lần yêu.

Số tiền hơn 7,1 tỷ đồng.
tối hợp với các bộ cơ quan và bệnh viện biên giới giám sát với trung quốc
Chủ trì phối hợp với các bộ, cơ quan và 7.

Trong phần cuối của chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin dự báo thời tiết.
Chúc quý vị và các bạn một ngày mới tốt lành.